Vụ việc bắt vợ gây xôn xao dư luận trên mạng xã hội được xác định xảy ra tại thôn Pả Vi Hạ, xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc.
Rất kịp thời, công an xã đã có mặt để giải cứu bé gái.
Trước đó, ngày 7 tháng 2, trên mạng xã hội đã lan truyền clip được cho là bắt vợ xảy ra tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Khi đó, một nam sinh đã có hành động kéo và bắt một cô bé, dù người này cự tuyệt nhưng vẫn bị lôi đi.
Với mục đích là bắt về làm vợ theo phong tục của dân tộc Mông.
Khi nam sinh này đang chật vật để kéo cô gái, thì một chiến sĩ công an đã có mặt kịp thời để giải cứu bé gái.
Qua tìm hiểu, chiến sĩ công an đã giải cứu bé gái trong clip là đại úy Lê Ngọc Tuấn, công an xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc.
Đại úy Tuấn cho biết, khi đó khoảng 14 h ngày 7 tháng 2, sau khi có thông tin trình báo của người dân.
Anh đã trực tiếp đến hiện trường giải quyết vụ việc, giải cứu bé gái.
Đại úy Lê Ngọc Tuấn thông tin thêm.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục xác minh làm rõ, hiện danh tính bé gái chưa thể xác minh được vì thời điểm đó rất đông người tụ tập.
Trong khi đó, cả nam sinh và cô gái đều không phải là người địa phương.
Công an giải vây cho thiếu nữ bị kéo vợ.
Ngày 7 tháng 2, trên đường tuần tra, Đại úy Ly Ngọc Tuấn, công an xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc đã kịp giải vây cho thiếu nữ người Mông bị bắt làm vợ.
Thiếu nữ mặc áo màu cam váy vàng bị một thanh niên nửa ôm nửa kéo trên bãi đất trống bên đường.
Cố vùng vẫy xong không được, thiếu nữ cúi mặt vẻ cam chịu, nhiều người đứng quanh xem và không can thiệp.
Sau khi được đại úy Tuấn can thiệp, thiếu nữ kể với người xung quanh.
Em xuống đây chơi thì bị nó kéo về, bố mẹ em cũng bảo nhưng nó không tha nên đi về rồi.
Chiều ngày 8 tháng 2, ông Thảo Minh Sơn, Chủ tịch xã Bả Vi cho biết.
Bước đầu xác minh chàng trai ở xã Giàng Chu Phìn, huyện Mèo Vạc.
Còn cô gái ở xã Tả Lủng, huyện Đồng Văn sang Pả Vỉ chơi xuân.
Nam 18 tuổi, nữ 16 tuổi đều chưa đủ tuổi kết hôn.
Ông Sơn nói, chúng tôi đã thông báo sự việc, gửi văn bản về cho hai địa phương trên.
Để nhắc nhở, giáo dục, không để sự việc tái diễn.
Chủ tịch xã cho hay, Pả Vi có khoảng 95% cư dân là người Mông.
Còn duy trì tục lệ kéo vợ, đặc biệt là thanh niên nam nữ đi chơi hội xuân.
Lường trước được tình hình nên xã đã cắt cử công an viên, dân quân thôn bản.
Tăng tuần tra trên địa bàn, kịp thời ngăn chặn hủ tục.
Cũng là người Mông lớn lên ở Pả Vi, ông Sơn khẳng định phong tục này ban đầu mang ý nghĩa tốt đẹp. Trên.
Đồng tình xây dựng gia đình.
Theo thời gian, một số người lợi dụng biến tướng phong tục dẫn tới tảo hôn.
Nhất là thế hệ trẻ hiện nay không hiểu đầy đủ về tục lệ.
Huyện Mèo Vạc có 17 dân tộc cùng sinh sống, đông nhất là người Mông.
Chiếm khoảng 78% và duy trì nhiều tục lệ.
Chính quyền đã ban hành chương trình hành động bài trừ hủ tục với các mục tiêu như đến năm 2025.
Toàn bộ thôn bản đưa vào hương ước xóa bỏ hủ tục, không còn tình trạng tảo hôn kéo.
huyện mèo vạc có mười bảy dân tộc cùng sinh sống đông nhất là người mông